Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với các cơ quan đơn vị của tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức diễn tập phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải trong vùng nước khu vực cảng biển Quy Nhơn.
Đây là lần thứ 6 Cục Hàng hải Việt Nam tổ chức diễn tập trên biển.
Nhằm hoàn thiện cơ chế phối hợp giữa đơn vị tại chỗ ở địa phương.
Nhằm nâng cao năng lực tìm kiếm cứu nạn trong vùng nước khu vực cảng biển Quy Nhơn.
Để đảm bảo an toàn cho thuyền viên, người lao động, du khách khi làm việc, du lịch trên biển.
Tại vùng nước cảng biển thì Cảng vụ Hàng hải là cơ quan được giao nhiệm vụ.
Chủ trì công tác phối hợp tìm kiếm cứu nạn trong vùng nước cảng biển.
Vai trò là rất quan trọng.
Chính vì thế nên công tác diễn tập ở vùng nước cảng biển.
Cũng là một lần để kiểm tra lại công tác chỉ huy điều hành của cảng vụ.
Cũng như là công tác phối hợp của các đơn vị, của các lực lượng có liên quan.
Cuộc diễn tập có 9 đơn vị với 12 phương tiện tàu thuyền.
Và phương tiện cứu hộ cứu nạn tham gia diễn tập.
Với nội dung vận hành cơ chế và thực binh tìm kiếm cứu nạn.
Dựa theo tình huống giả định một vụ tai nạn liên hoàn.
Giữa tàu cá và tàu hàng trong vùng nước cảng biển Quy Nhơn.
Sau khi nhận tình huống giả định, Cảng vụ Hàng hải Quy Nhơn.
Đã nhanh chóng cử lực lượng ra hiện trường nắm bắt tình hình.
Đồng thời thông báo các cơ quan liên quan để tổ chức ứng cứu.
Theo quy chế phối hợp đã được ký kết.